Sáng ngày 27 tháng 9 tại xã Tiên Thọ, UBND huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ đón bằng di tích quốc gia.
Địa điểm diễn ra cuộc đấu tranh cây cốc năm 1954 và tưởng niệm 65 năm cuộc đấu tranh cây cốc 29 tháng 9 năm 1954, 29 tháng 9 năm 2000.
Đây cũng là sự kiện kỷ niệm tròn 60 năm ký kết Hiệp định Geneva.
Diễn văn tại buổi lễ đã ôn lại truyền thống đấu tranh anh dũng của quân và dân ta tại Cây Cốc, xã Tiên Thọ, huyện Tiên Phước vào năm 1954.
Trong diễn văn nêu rõ, 10 giờ sáng ngày 29 tháng 9 năm 1954, ba chiếc máy bay khu trục của quân đội Pháp quần lượn trên bầu trời.
Địch đã ban hành mệnh lệnh đàn áp, liền sau đó lính của tiểu đoàn 601 đã nổ súng vào nhân dân tại Cây Cốc, làm nhiều người bị thương.
Hơn 330 đồng bào, chiến sĩ của ta đã ngã xuống trong cuộc đấu tranh này.
Để tưởng nhớ công lao của nhân dân Cây Cốc đã ngã xuống, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã công nhận và trao bằng di tích lịch sử cấp quốc gia.
Từ đây, địa danh Cây Cốc đã trở thành một địa điểm giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ và là kết nối du lịch, văn hóa lịch sử của tỉnh Quảng Nam.